Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, Nguyễn Văn Nhường sinh năm 1979.
Trú tại xã Phúc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình khởi tố và bắt tạm giam.
Vào ngày 25 tháng 5, Công an xã Phúc Trạch, huyện Bố Trạch tiếp nhận tin báo của chị Lê Thị Bé.
Về sự việc xảy ra vào đêm ngày 24 tháng 5 tại lán của gia đình chị.
Bị một đối tượng lạ mặt đập phá, hủy hoại tài sản.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Bố Trạch đã khẩn trương làm rõ.
Đối tượng Nguyễn Văn Nhường là đối tượng gây ra vụ việc trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của Nguyễn Văn Nhường, thu giữ một khẩu súng AK thuộc vũ khí quân dụng.
Và một súng thể thao cùng một số sản phẩm động vật rừng hoang dã.